Tại buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các cơ sở y tế địa phương phải xây dựng kịch bản ứng phó cụ thể với dịch bệnh, bảo đảm công tác vận hành khi có tình huống xấu xảy ra, tuyệt đối không được bỡ ngỡ vỡ trận, đồng thời liên tục cập nhật thông tin, kiểm soát chặt chẽ các đối tượng nhiễm bệnh và nghi nhiễm, tổ chức các điểm cách ly và bảo đảm cách ly tốt, an toàn, không để lây nhiễm chéo.
Việc thông tin cần minh bạch kịp thời thì mới cảnh báo được nguy cơ đến người dân. Bên cạnh đó, người dân phải tích cực phối hợp với các đơn vị và cả hệ thống chính trị tham gia phòng chống dịch.